Chiến tranh đã qua đi từ lâu, nhưng đến nay những di chứng vẫn còn hiện diện trên nhiều gương mặt.
Dáng hình của các nạn nhân nhiễm chất độc màu da cam.
Tại tỉnh Quảng Trị, nơi từng là địa bàn trọng điểm nằm trong chiến dịch phun giải chất độc hóa học của quân đội Mỹ.
Hàng nghìn gia đình có người thân bị nhiễm chất độc da cam vẫn đang phải vật lộn với nỗi đau thể xác và tinh thần.
Gia đình bà Lê Thị Mít ở xã Cam Nghĩa, huyện Cam Lộ là một trong những gia đình phải hứng chịu nỗi đau da cam nặng nề nhất.
Bà Mít sinh được 4 người con trai đầu may mắn lành lặn, nhưng ba người con sau đều bị tật nguyền do di chứng chất độc da cam.
Một người đã chết từ khi còn rất nhỏ. Hai vợ chồng già hàng ngày phải chăm sóc hai người con trai đã hơn 30 tuổi.
Nhưng trí não chỉ như đứa trẻ sơ sinh. Nỗi đau đẻ nặng hơn khi sức khỏe vợ chồng bà Mít ngày càng yếu đi.

nhưng trí não chỉ như đứa trẻ sơ sinh nỗi đau đẻ nặng hơn khi sức khỏe vợ chồng bà mít ngày càng yếu đi
Ngoài gia đình bà Mít, tại huyện Cam Lộ hiện có khoảng 15 gia đình có từ 2 đến 4 nạn nhân chất độc da cam.
Các trường hợp này đều mang trên mình dị tật, dị dạng, các bệnh về não, mắt, trong đó có nhiều người nằm liệt giường nhiều năm phải có người phục vụ.
Vì vậy, các gia đình nạn nhân đều trong tình trạng rất khó khăn.
Bây giờ các cái hộ nạn nhân chất độc da cam dioxin á, hầu hết là những người hoạt động kháng chiến thì nay tuổi đã rất cao, từ 70 trở lên cả rồi.
Và hiện nay họ đang phải vật lộn với một cái cuộc sống chăm lo các cái nạn nhân, nhất là con của họ, con đẻ của họ sinh ra.
Nhiều là đứa con hiện nay nằm vật vã ở trên giường, phải chăm lo từng miếng ăn, tắm rửa hàng ngày và rất là nhiều thứ khác nữa.
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 8.200 hộ với 15.485 nạn nhân bị di chứng chất độc da cam.
Hiện tại di chứng da cam đã di truyền sang thế hệ thứ ba, thứ tư. Vì vậy, việc giúp.
Đỡ hỗ trợ các nạn nhân da cam cần nhiều giải pháp đồng bộ.
Gia đình mà có hoàn cảnh quá khó khăn, hộ nghèo thì chúng tôi chia ra nhóm.
Nhóm thứ nhất là chúng tôi hỗ trợ về đời sống.
Nhóm thứ hai chúng tôi phục hồi chức năng.
Và nhóm thứ ba, ai có điều kiện tìm kiếm việc làm thì chúng tôi gửi cho các cái đơn vị để học nghề.
Và chúng tôi đưa ra một cái chương trình làm sao đó để vận động mọi người, mọi tầng lớp trong xã hội.
Đặc biệt những doanh nghiệp, những nhà hảo tâm có tình cảm, có trách nhiệm, có cái tình nhân ái.
Để góp chung sức góp vào để đồng hành cùng nạn nhân da cam.
Tỉnh Quảng Trị là một trong những địa phương có số nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam cao nhất cả nước.
Trong khi đó, nguồn kinh phí hỗ trợ cho các nạn nhân lại rất hạn chế.
Vì vậy, để phần nào xoa dịu nỗi đau da cam, tỉnh Quảng Trị cần tuyên truyền, vận động sự chung tay của xã hội.
Bằng các phong trào, hoạt động ý nghĩa thiết thực nhằm giúp đỡ chia sẻ với những nạn nhân chất độc da cam.